Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hôm qua đã có cuộc gặp thượng đỉnh bên lề tuần lễ cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC 2023 đang diễn ra tại San Francisco của Mỹ để thảo luận về hàng loạt vấn đề quan trọng trong quan hệ song phương và quốc tế cùng quan tâm. And pursue high-level diplomacy Phát biểu mở đầu cuộc.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng nước này và Trung Quốc cần đảm bảo cạnh tranh giữa hai bên sẽ không biến thành xung đột. In both directions to keep the lines of communication open, including between President Xi and me. Bên cạnh đó, hai bên cũng cần quản lý mối quan hệ song phương một cách có trách nhiệm. He and I agreed that neither one of us would pick up the phone.
Điều quan trọng nhất là hai nhà lãnh đạo chúng ta không có sự hiểu lầm. Chúng ta cần đảm bảo cạnh tranh không biến thành xung đột và được quản lý một cách chuyên nghiệp.
Chúng ta cũng có trách nhiệm với thế giới trong việc hợp tác trước các thách thức từ biến đổi khí hậu đến trí tuệ nhân tạo đều cần có nỗ lực chung.